Thưa quý vị và các bạn, dư luận hiện đang xôn xao trước thông tin hai loại nước giải khát của công ty trách nhiệm hữu hạn URC Việt Nam là C2 và Rồng Đỏ bị nghi là nhiễm độc chì.
Và trước thông tin này thì ngày hôm qua, ngày 10 tháng 5, Chánh thanh tra Bộ Y tế Đặng Văn Chính đã ký quyết định thành lập đoàn công tác tiến hành khảo sát một số nội dung liên quan đến việc đảm bảo an toàn thực phẩm của công ty trách nhiệm hữu hạn URC Việt Nam.
Đơn vị sản xuất hai loại nước giải khát vừa nêu.
Theo quyết định của Thanh tra Bộ Y tế, thời gian khảo sát tại công ty URC Việt Nam là 15 ngày, tại hai cơ sở phía Bắc và phía Nam của công ty.
Sau khảo sát, đoàn công tác sẽ khoanh vùng những khu vực cần xem xét để thanh tra toàn diện.
Trước đó, khi có thông tin hai sản phẩm nước giải khát của công ty trách nhiệm hữu hạn URC Việt Nam nhiễm độc chì vượt quá mức cho phép.
Cục An toàn thực phẩm đã lấy mẫu nước giải khát nhãn hiệu C2.
Và rồng đỏ trên thị trường và mẫu nguyên liệu tại nhà máy sản xuất để kiểm nghiệm.
Vâng, thưa quý vị, theo kế hoạch, trong năm nay thì Bộ Y tế sẽ còn tiến hành kiểm tra việc thực hiện các quy định an toàn thực phẩm của ba nhà sản xuất kinh doanh nước giải khát lớn khác.
Bao gồm công ty trách nhiệm hữu hạn nước giải khát Coca-Cola Việt Nam, công ty nước giải khát PepsiCo Việt Nam và công ty cổ phần thực phẩm quốc tế Wonder Farm.
Hơn ai hết, người tiêu dùng rất cần sự vào cuộc giết giáo của các bộ.
Ban ngành có liên quan để không còn phải hoang mang, lo lắng về sự an toàn của những thực phẩm mà họ hiện vẫn đang và đã từng sử dụng.